Đoàn công tác. Các vị chức sắc tôn giáo hứa sẽ tiếp tục tuyên truyền, vận động bà con tín đồ tôn giáo, hoạt động tôn giáo tuân thủ đúng quy định của pháp luật, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước, hoạt động từ thiện, nhân đạo để tiếp tục đóng góp tích cực vì sự phát triển của tỉnh nhà. Cũng trong chiều nay, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã thăm gặp gỡ các nghệ nhân cồng chiêng và nghệ nhân tạc tượng gỗ dân gian.
Tham quan triển lãm đặc trưng văn hóa các dân tộc vùng Tây Nguyên trong cộng đồng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Khu vực trưng bày văn hóa, du lịch, ẩm thực Tây Nguyên.
Vâng, và vừa rồi là thông tin về đoàn công tác Trung ương do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đến thăm Tòa Giám mục Giáo hội Kon Tum và Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kon Tum.
Sau khi nghe lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh cùng lãnh đạo công an tỉnh trao đổi, thảo luận.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã biểu dương, ghi nhận.
Chúc mừng những kết quả thành tích mà Công an tỉnh Kon Tum đã đạt được trong năm 2023.
Về nhiệm vụ công tác trọng tâm trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an tỉnh Kon Tum tiếp tục tập trung làm tốt công tác tham mưu cho tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh triển khai có hiệu quả các chủ trương chính sách liên quan đến đảm bảo an ninh trật tự.
Triển khai các giải pháp kéo giảm tội phạm bền vững, tăng cường công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Quản lý người nước ngoài, phối hợp quản lý biên giới, phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Triển khai có hiệu quả công tác quản lý, vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả đề án 06 của chính phủ, các giải pháp phòng chống cháy nổ.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, quyết liệt kéo giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Đảm bảo thực chất, hiệu quả trong xây dựng, triển khai các mô hình phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và phối hợp giữa lực lượng công an với các lực lượng, nhất là với quân sự, biên phòng.
Trong đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri ngay sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Vào chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi tiếp xúc.
Nhiều nội dung quan trọng về kết quả kỳ họp thứ 6 đã được đoàn đại biểu Quốc hội thông tin tới các cử tri.
Theo đó, với tinh thần làm việc khẩn trương nghiêm túc, Quốc hội đã hoàn thành 40 nội dung của kỳ họp.
Trong đó đã thông qua 7 luật, 8 nghị quyết, cho ý kiến lần đầu đối với 8 dự án luật.
Thảo luận quyết nghị nhiều nội dung quan trọng của kỳ họp, đồng thời cũng đã thông báo kết quả trả lời.
Đối với một số ý kiến kiến nghị của cử tri tại cuộc tiếp xúc trước kỳ họp thứ 6.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn tình cảm, sự quan tâm của bà con cử tri tham dự hội nghị tiếp xúc.
Đây là điều kiện để giúp các đại biểu Quốc hội tỉnh kịp thời nắm bắt tâm tư nguyện vọng, kiến nghị của cử tri.
Thông tin với cử tri về kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Trong năm 2023, nhiều nhiệm vụ Quốc hội giao hoàn thành, một số nội dung vượt chỉ tiêu.
Triển khai nhiều kế hoạch giải pháp kiềm chế sự gia tăng của tội phạm.
Đối với một số đề xuất kiến nghị của cử tri huyện Ân Thi, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã thông tin giải đáp.
Liên quan đến vấn đề thu hồi bồi thường sau khi thu hồi đất, về đề nghị nâng mức chuẩn trợ giúp xã hội hàng tháng.
Cơ chế chính sách hỗ trợ đào tạo nghề cho địa phương cũng như các giải pháp nhằm tăng cường sự hỗ trợ vốn. Chúng tôi cũng.
Tăng nguồn lực hoàn thiện các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, bên cạnh việc tiếp thu, ghi nhận, giải đáp các kiến nghị của cử tri.
Cơ quan, đơn vị các cấp trong tỉnh cần tiếp tục tổng hợp, kịp thời truyền tải tới các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Xem xét trả lời, giải quyết đối với các ý kiến của cử tri và có lộ trình thời hạn giải quyết cụ thể, thông báo tới cử tri.
Thưa quý vị, xây dựng công an xã thị trấn chính quy là một chủ trương lớn, xuyên suốt, mang tính chiến lược của Bộ Công an.
Nhằm tăng cường công tác nắm tình hình, giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu, ngay tại cơ sở.
Đây cũng là một trong những mục tiêu nhiệm vụ được đặt ra theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Qua đó đem lại hiệu quả tích cực, tạo chuyển biến rõ rệt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội tại địa phương, đảm bảo sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Vâng, và để thực hiện chủ trương này, Bộ Công an cũng đã ban hành kế hoạch điều động cán bộ đang công tác.
Tại các đơn vị trực thuộc bộ về công tác tại công an xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện chủ trương tăng cường lực lượng trực tiếp chiến đấu hướng về cơ sở.
Cơ cấu lại đội ngũ cán bộ ở các cấp công an và xây dựng công an xã chính quy.
Năm 2021, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch số 314 điều động cán bộ đang công tác.
Tại các đơn vị trực thuộc Bộ Công an về công tác tại công an xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Chủ trương này đã mang lại những hiệu quả cao trong việc bảo đảm an ninh trật tự vùng biên.
Đem lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Xã Krông Na, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Xã có diện tích hơn 1.100 km vuông, là đơn vị hành chính cấp xã rộng nhất cả nước.
Krông Na có hơn 46 km đường biên giới, tiếp giáp với tỉnh Mondulkiri, Campuchia.
Cái diện tích rất là rộng mà cán bộ chiến sĩ chúng tôi là có 10 đồng chí thôi và có diện tích đất lâm nghiệp rộng lớn.
Thì trong công tác quản lý nắm tình hình thì công an xã phối hợp với các chủ rừng.
Đi qua các trạm đang đóng chốt trong rừng để nắm cái tình hình.
Thứ nhất là về tình hình an ninh trật tự, thứ hai là tình hình hủy hoại rừng và tình hình khai thác của trái pháp luật.
Năm 2021, thực hiện kế hoạch của Bộ Công an, Đại úy Phạm Thanh Sang.
Cán bộ trường Đại học Cảnh sát được tăng cường về xã Krông Na.
Khắc phục những khó khăn, bỡ ngỡ ban đầu, anh nhanh chóng làm quen, bắt nhịp với công việc tại cơ sở.
2 năm công tác ở địa bàn xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, đặc biệt là vùng biên giới.
Thì bản thân tôi là về mình học hỏi được đời sống văn hóa của buôn làng, phong tục tập quán.
Trước đó là bản thân tôi chưa từng trải nghiệm, thì mình về đây là mình trải nghiệm những cái này.
Thì cảm thấy là nó rất là phong phú, rất là hay và mình cảm giác là yêu quê hương đất nước mình hơn.
Qua 2 năm mà đồng chí tăng cường thì tôi thấy đã phát huy được những cái sở trường và năng lực.
Cũng giúp lực lượng công an xã chúng tôi là nhiều mặt, ví dụ như mặt nắm tình hình, mặt công tác dữ liệu dân cư.
Và thu thập căn cước công dân đã phục vụ đắc lực cho công tác công an chung.
Và bên cạnh đó thì đồng chí đã có những cái kinh nghiệm ở nơi công tác ở bộ.
Thì đồng chí cũng trao đổi lại những kinh nghiệm.
Đó đối với anh em cơ sở để anh em cơ sở cùng nhau để chia sẻ và cùng nhau phát huy những cái mặt thuận lợi.
Thưa quý vị và các bạn, với phương châm tận tụy, gắn bó, thân thiện, an toàn và an dân.
Sau 2 năm nhận nhiệm vụ, không ít cán bộ chiến sĩ được điều động về các xã biên giới.
Đã trở thành những người con, người em của thôn bản, gắn kết tình quân dân.
Giúp phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển, bảo vệ vững chắc phên dậu Tổ quốc. 2 năm qua thì tôi ăn cơm ở gia đình chị Tươi đây, thì giống như bữa cơm nhà. Thì anh chị coi tôi như là một người em ruột, em trai. Thì cũng xuất phát từ tình cảm giữa quân dân và cán bộ lực lượng.